nếu một người gầy yếu suy dinh dưỡng thì có thể do nhiều nguyên nhân có thể gây nên để nâng cao sức khỏe thì phải chữa đúng nguyên nhân rồi có chế độ dinh dưỡng khoa học phù hợp
muốn có sức khỏe kháng tốt nên chú trọng đến chế độ dinh dưỡng
không thể phủ nhận dinh dưỡng chính là yếu tố thiết yếu để có sức khỏe kháng tốt
chế độ dinh dưỡng cất bọc khoa học thông qua một số nhóm dưỡng chất không chỉ giúp cơ thể bổ sung năng lượng

phó giáo sư xuân đinh cho biết chế độ dinh dưỡng khoa học là chế độ ăn uống mà theo đó dựa trên nhu cầu của từng đối tượng và cân đối được bốn nhóm chất
nhóm chất bột đường nhóm chất đạng nhóm chất béo nhóm vitamin chất sơ và khoáng chất
Nguyễn Xuân Ninh, Phó Viện trưởng Viện Y học Ứng dụng Việt Nam giải thích như sau. Miễn dịch là khái niệm chung rất rộng của cơ thể, nói về phản ứng của cơ thể chống lại một tác nhân nào đó, bao gồm cả việc phản ứng có hại do hệ miễn dịch nhầm lẫn một chất, một bộ phận của cơ thể là tác nhân lạ, có phản ứng viêm, loại bỏ đi. Nhiều bệnh tự miễn của cơ thể xảy ra theo cơ chế này. Còn sức đề kháng cũng thuộc về hệ miễn dịch, nhưng nó theo chiều hướng có lợi, tức là chú ý tới vấn đề chống lại bệnh tật, nhiễm khuẩn, chống lại virus. Theo định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, khỏe mạnh là trạng thái cơ thể không mắc bệnh, không ốm yếu. Bên cạnh đó, các yếu tố như thể chất, tinh thần và đời sống xã hội hoàn toàn ở trong trạng thái lành mạnh. Như vậy, để có cơ thể khỏe mạnh, chúng ta cần có một sức đề kháng thật tốt để tránh được những tác nhân có thể gây bệnh, đặc biệt là những bệnh về nhiễm trùng. Nếu sức đề kháng kém, hệ miễn dịch cũng trở nên suy yếu, đồng nghĩa với nguy cơ mắc các bệnh truyền nhiễm tăng lên, cùng với đó là nguy cơ mắc bệnh nặng hơn.

nhóm vitamin và khoáng chất là các chất không sinh năng lượng nhưng lại có tác động hiệu quả đối với hệ miễn dịch của cơ thể

Giúp cung cấp các yếu tố vi lượng và cả các chất bảo vệ, giúp cơ thể phát triển khỏe mạnh, tăng cường sức đề kháng, chống lại bệnh tật ở mọi lứa tuổi.
Chất béo là nguồn dinh dưỡng không thể thiếu của cơ thể, là môi trường hấp thu các vitamin tan trong dầu như A, D, E và K.
Chất béo cung cấp các axit béo thiết yếu, là chất điều biến mạnh mẽ của phản ứng miễn dịch, nổi bật là omega 3, omega 6 chống viêm thần kinh.
Linoleic acid cũng làm giảm mẫn cảm dị ứng.
Tuy nhiên, cần chú ý khi dung nạp chất béo, hạn chế các chất béo bão hòa khó hấp thu, thay vào đó nên lựa chọn chất béo chưa bão hòa.
Mỗi người có một thể trạng khác nhau, do đó để có sức đề kháng tốt, trước hết chúng ta cần tính toán nhu cầu cơ bản phù hợp với cơ.

Cơ bản được tính dựa vào cân nặng và chiều cao.
Lời khuyên từ chuyên gia.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Ninh.
Để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể, dinh dưỡng là điều chú trọng đầu tiên.
Bên cạnh đó, cần kết hợp tập luyện thể dục thể thao phù hợp, nâng cao sức khỏe, nâng cao sức đề kháng.
Cùng với đó, mỗi người cần loại bỏ các thói quen có hại như thức khuya, uống rượu bia, hút thuốc.
Thay vào đó là sinh hoạt điều độ, lành mạnh, đảm bảo nghỉ ngơi đầy đủ.
Luôn giữ vệ sinh sạch sẽ, ăn uống khoa học, vận động thường xuyên.